Truyền thông, mạng xã hội có hiện tượng một số đối tượng buôn bán mặt hàng kit test COVID-19 và các sản phẩm thuốc điều trị COVID-19 chưa được cơ quan có thẩm quyền cấp phép lưu hành, có dấu hiệu nhập lậu, không rõ nguồn gốc xuất xứ, không đảm bảo chất lượng. Tổng cục Quản lý thị trường vừa ban hành công văn gửi Cục Quản lý thị trường các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường kiểm tra, kiểm soát mặt hàng kit test COVID-19. Tổng cục Quản lý thị trường yêu cầu Cục Quản lý thị trường các tỉnh chỉ đạo các đội quản lý thị trường.
Chủ động thu thập thông tin, tăng cường quản lý địa bàn để chủ động phát hiện, xử lý nghiêm các đối tượng.
Có hành vi buôn bán mặt hàng kit test covid mười chín, thuốc điều trị covid mười chín không rõ nguồn gốc xuất xứ.
không đảm bảo chất lượng. Ngoài ra tăng cường công tác tuyên truyền về phòng chống dịch covid mười chín.
Đồng thời yêu cầu cán bộ, công chức trong đơn vị thực hiện đầy đủ các quy định về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo hướng dẫn của ngành y tế và Văn phòng Tổng cục Quản lý thị trường.
Nguyễn Đắc Huy, chú thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị, được thuê vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Với tiền công là 2 triệu đồng vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Cụ thể vào ngày 22 tháng 2 tại địa bàn thôn Ca Lu, xã Đắc Rông, huyện Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Tổ công tác tiến hành dừng và kiểm tra xe taxi biển kiểm soát 74A 68879. Khi phát hiện lực lượng.
Chức năng, đối tượng ngồi trong xe ô tô là Nguyễn Đắc Huy vứt hai gói ni lông ra khỏi xe.
Nhưng đã bị lực lượng chức năng khống chế. Tiến hành mở kiểm tra hai gói ni lông, lực lượng chức năng.
Phát hiện bên trong chứa 12.000 viên nén màu hồng. Bước đầu đối tượng Huy khai nhận các viên nén trên.
Là ma túy tổng hợp, được hai người không rõ lai lịch thuê Huy vận chuyển với giá là 2 triệu đồng.
Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh tức 10 Tường.
Sinh năm 1969, 8 năm tù giam, cùng bốn bị cáo Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê.
Nguyễn Văn Minh, tất cả đều ngụ tại An Giang, mỗi bị cáo 4 năm tù giam cùng với tội vận chuyển.
Trái phép tiền tệ qua biên giới. Tòa còn tuyên phạt bổ sung bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh 50 triệu đồng.
Nộp vào ngân sách nhà nước.
Theo cáo trạng, bốn bị cáo Phạm Thanh Sang, Hồ Tuấn Linh, Nguyễn Văn Lê, Nguyễn Văn Minh.
Thường tham gia vận chuyển hàng hóa, tiền tệ cho Hạnh từ.
Campuchia về Việt Nam và được trả tiền công từ 3 đến 4 triệu đồng một tháng.
Ngày 24 tháng 6 năm 2019, Hạnh chỉ đạo bốn bị cáo trên qua Campuchia nhận 470.000 đô la Mỹ vận chuyển.
Về Việt Nam thì bị phát hiện. Trong quá trình xét xử, bị cáo Nguyễn Thị Kim Hạnh, 10 Tường không thừa nhận.
Hành vi phạm tội. Tuy nhiên, căn cứ vào lời khai của các bị cáo khác và những người có quyền và nghĩa vụ.
Liên quan, cơ quan điều tra có đủ căn cứ xác định bị cáo Hạnh là người chỉ đạo các bị cáo trên vận chuyển.
Trái phép số tiền 470.000 usd.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Để đối phó với lực lượng chức năng, một nhóm 9 đối tượng đã phân công người cảnh giới và lập nhóm.
WeChat để trao đổi, theo dõi trong quá trình vận chuyển hàng lậu, nhưng vẫn bị lực lượng chức năng.
Tỉnh Lạng Sơn phát hiện bắt giữ.
Trước đó, đối tượng Vũ Hoàng Nghĩa, trú tại phường Chi Lăng, thành phố Lạng Sơn, đã thuê Hoàng Văn Bảy.
Và bảy đối tượng khác cùng chú tại huyện Tràng Định vận chuyển 410 chai rượu cô nhác Hennessy.
Và một số mặt hàng làm từ gỗ xưa với tổng trị giá hơn 1,73 tỷ đồng bằng phương tiện bè qua biên giới Việt Trung.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khai khi thực hiện chót lọt sẽ được Nghĩa trả tiền công từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một người.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố đối với Vũ Hoàng Nghĩa về hành vi buôn lậu.
Và 8 đối tượng còn lại về hành vi vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.